Thêm nhiều sinh sôi nảy nở và may mắn hơn. Thưa quý vị, Tết là ngày lễ đoàn viên, là ngày mà ai ai cũng muốn được trở về sum vầy bên gia đình.
Nhưng đối với những phạm nhân tại các trại giam, tạm giam trên cả nước, ước mơ đó đã ngoài tầm với.
Vì vậy, thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước, cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương.
Đang tích cực triển khai kế hoạch vui xuân đón Tết với nhiều hoạt động đầy ý nghĩa và thiết thực.
Để tạo ra không khí vui tươi đầm ấm cho hơn 200 học viên ổn định tâm lý ăn Tết xa gia đình.
đến thăm cơ sở ca nghiện ma túy tỉnh hải dương
Cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương vào những ngày Tết Nguyên đán, chúng tôi cảm nhận rõ không khí xuân nơi đây.
Mỗi học viên một việc, người trang hoàng nhà cửa, treo băng rôn, cờ hoa, ai nấy đều vui vẻ, hăng say lao động, sản xuất.
Để mỗi học viên có một cái Tết tươm tất và ý nghĩa, cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh đã chuẩn bị đầy đủ nguồn lương thực, thực phẩm.
Ngoài những thực phẩm như rau xanh, thịt lợn, gà, học viên tự tăng gia sản xuất, cơ sở còn đặt thêm gạo, bánh kẹo và một số thực phẩm bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Học viên tụi em năm nay đón Tết ở cơ sở thì được cơ sở rất quan tâm và các thầy giúp đỡ chúng em tạo mọi điều kiện cho thăm gặp, từ việc sinh hoạt trong của anh em.
Đồ dùng các thứ Tết thì.
Cơ sở tạo điều kiện cho anh em sinh hoạt mua sắm đầy đủ.
Năm nay thì em ăn Tết là năm thứ hai ở cơ sở rồi.
Em cảm thấy bằng cái Tết xa gia đình nhưng mà được sự quan tâm của cơ sở với các thầy ở đây nên cũng phần nào tình cảm là cũng không thấy nhớ nhà mấy.
Bên cạnh đó, công tác bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán cũng được cơ sở đặc biệt quan tâm.
Với phương châm an toàn đặt lên hàng đầu.
Đối với cơ sở hiện nay, chúng tôi đã bằng đủ mọi nguồn lực chăm lo cho học viên về cả mặt tinh thần và vật chất.
Vì cũng biết rằng là học viên ở đây thiếu thốn tình cảm, thiếu thốn các cái nguồn lực.
Và do vậy thì cán bộ toàn lực thì làm sao chăm lo cho các em như một gia đình lớn, tạo cho các em cái tình cảm ở mức tốt nhất để chăm lo đón Tết.
Bằng những hoạt động chăm lo Tết thiết thực, đầy tình cảm và trách nhiệm của cán bộ.
Ban lãnh đạo cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương trong dịp Tết Mậu Tuất 2018 sẽ tạo động lực tích cực giúp học viên rèn luyện, phấn đấu cai nghiện trở về với gia đình và xã hội.
Hòa chung với niềm vui của mùa xuân mới đang về trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Nơi ngã ba biên giới, người Hà Nhì phấn khởi vui tươi vì trong năm qua kinh tế của gia đình đã có nhiều đổi mới đáng kể.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, nơi được gọi là ngã ba biên giới Việt Nam, Lào, Trung Quốc.
Những năm gần đây, với sự quan tâm của cấp ủy chính quyền huyện cùng nỗ lực vươn lên thoát nghèo của người dân, kinh tế đã có nhiều khởi sắc.

Phát triển kinh tế. Trong phần tin quốc tế, EU triển khai lực lượng phản ứng nhanh trong năm 2018. Hình tượng loài chó trong văn hóa tín ngưỡng.
Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại, bà Federica Mogherini cho biết.
EU sẽ lần đầu tiên triển khai các nhóm tác chiến và lực lượng quân sự phản ứng nhanh của khối.
Tại một số khu vực khủng hoảng trên thế giới trong năm 2015.
Bà Federica Mogherini cho rằng lực lượng phản ứng nhanh của EU có thể tạo ra sự khác biệt trong việc thúc đẩy hòa bình và an ninh tại nhiều khu vực trên thế giới.
Và điều này hoàn toàn phù hợp với lợi ích an ninh của EU.
EU cũng đã nhất trí về cơ chế cấp ngân sách thường trực cho các nhóm tác chiến.
Bà Mogherini khẳng định hiệp ước phòng thủ mới của EU sẽ không đe dọa vai trò của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trong việc bảo vệ châu Âu và không nhằm thay thế NATO trong việc phòng thủ tập thể.
Liên minh châu Âu EU tuyên bố khối này sẽ không nới lỏng yêu cầu về thị thực đối với công dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Trừ phi Ankara điều chỉnh luật chống khủng bố mà theo EU đánh giá là quá mức.
Tại hội nghị Ngoại trưởng EU, các đại biểu cho rằng EU đang rất quan ngại về luật chống khủng bố của Thổ Nhĩ Kỳ.
Và nếu có thể gắn kết đạo luật đó với những giá trị tương tự ở châu Âu.
Sẽ có khả năng tạo ra tiến triển trong việc gắn kết với việc nới lỏng hạn chế về thị thực.
EU vẫn chỉ trích các biện pháp.
Áp của Thổ Nhĩ Kỳ sau vụ đảo chính quân sự năm 2016 ở nước này.
Khiến hàng trăm nghìn người bị bắt giữ, sa thải hoặc đình chỉ công tác.
EU đã nhận được văn bản từ Thổ Nhĩ Kỳ về việc tự do hóa thị thực.
Dự kiến tại hội nghị lần này, các bộ trưởng EU và Thổ Nhĩ Kỳ cũng sẽ thảo luận.
Về chiến dịch quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ tại tỉnh Afrin ở Syri.
Một trận động đất mạnh 7,5 độ Richter đã xảy ra ở vùng biển gần bang Oaxaca của Mexico vào sáng nay theo giờ Việt Nam.
Hệ thống cảnh báo động đất đã được kích hoạt ở thủ đô Mexico City và năm bang.
Song chưa có cảnh báo sóng thần và hiện chưa có báo cáo đánh giá về tác động của trận động đất này.
Trận động đất mạnh 7,5 độ Richter có tâm chấn sâu khoảng 10 km.
Trận động đất mạnh đến mức các tòa nhà ở thủ đô Mexico City cách tâm chấn 350 km cũng bị rung lắc mạnh.
Tổng thống Mexico Enrique Peña Nieto đã thành lập Ủy ban khẩn cấp quốc gia.
Để xử lý và khắc phục các hậu quả của trận động đất.
Năm ngoái, Mexico đã phải hứng chịu hai trận động đất mạnh 8,2 độ Richter và 7,1 độ Richter.
Khiến ít nhất 465 người thiệt mạng. Theo đánh giá, thiệt hại kinh tế do các trận động đất này lên đến 10 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương khoảng 1% tổng sản phẩm quốc nội của nước này.
Loài chó một trong 12 con giáp xuất hiện khá phổ biến trong văn hóa và tín ngưỡng trên khắp thế giới.
Cho dù xuất hiện ở đâu thì loài động vật rất gần gũi với con người này cũng là.
Và luôn sẵn sàng bảo vệ con người trước những thế lực xấu.
Ở Nepal có hẳn một lễ hội thường niên có tên là Kukutiha.
Nhằm tôn vinh lòng trung thành của loài chó và cảm ơn tình bạn của chúng dành cho con người.
Vào ngày này, người dân Nepal thường cho chó ăn những món ăn thơm ngon.
Đánh những dấu đỏ tika lên trán của chúng và trao tặng cho chúng vòng hoa.
Thậm chí người ta còn nói với người bạn bốn chân này những lời cầu chúc tốt đẹp nhất.
Theo truyền thống tôn giáo ở Nepal.
Chó còn được coi là loài vật gác cổng thiên đường.
Tục thờ chó khá phổ biến ở nhiều dân tộc trên thế giới.
Và có ở hầu khắp thần thoại của các dân tộc Đông Nam Á.
Ban đầu, tục này được cho là xuất phát từ các dân tộc chăn nuôi gia súc.
Ở khu vực Tây Nam Á với vai trò canh giữ đàn gia súc.
Sau đó những người di cư Ấn Âu từ thời Đồng Thau.
Đã mang vào Đông Á truyền thống chăn nuôi cùng với tín ngưỡng thờ chó.
Nhưng có lẽ hình tượng loài chó quen thuộc nhất là thần.
Anubis trong văn hóa Ai Cập được biết đến như một vị thần cai quản thế giới âm và các lăng mộ.
Ông thường được miêu tả dưới hình dạng nửa người nửa chó rừng.
Tay luôn cầm một chiếc cân hay còn gọi là chiếc cân tim.
Để đánh giá về mỗi linh hồn đã đi hết trần thế.
Trong nhiều thế kỷ, người ta tin rằng những kẻ xấu sẽ bị trừng phạt bởi Anubis.
Còn những người tốt cũng sẽ được ông bảo vệ.
Và sự sống vĩnh cửu của họ sẽ được bình an hạnh phúc dưới sự chăm sóc của ông.
Thưa quý vị khán giả, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng xin được kết thúc tại đây.
Và thay mặt cho những người làm chương trình.
Cũng xin kính chúc quý vị có những ngày Tết thật đầm ấm, sung túc và hạnh phúc bên gia đình.